Công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố hai đối tượng có hành vi tấn công vào báo điện tử VOV của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Kết quả điều tra xác định Huỳnh Phước Mẫn sinh năm 1990, trú tại thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện hành vi tấn công DDoS vào ngày 15 tháng 6 năm 2021 vào website vov.vn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Huỳnh Phước Mẫn.
Tại Bình Định, Công an tỉnh Bình Định cũng tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can Vương Quốc Thịnh, sinh năm 1998.
Trú tại xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định về hành vi cản trở hoặc gây rối loạn hoạt động của mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử đối với báo điện tử VOV.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Định vẫn tiếp tục điều tra để mở rộng vụ án.
Đoàn Thế Nam, nguyên hiệu trưởng, Lê Thành Trung, nguyên phó hiệu trưởng, Nguyễn Trung Tín, nguyên kế toán trưởng trường cao đẳng nghề Bình Phước.
Nay là trường Cao đẳng Bình Phước, vừa bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Từ năm học 2015 2016 đến năm học 2018 2019, các bị can đã lập các tờ trình kèm theo danh sách học sinh.
sinh viên trúng tuyển sinh viên trung tuyển sinh viên trung tuyển sinh viên trung tuyển sinh viên trung tuyển
Là 673 học sinh, sinh viên để trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt cấp kinh phí đào tạo.
Rút khống số tiền trên 6,28 tỷ đồng của ngân sách nhà nước.
Đồng thời những người nêu trên còn lập khống danh sách học sinh sinh viên thuộc đối tượng chính sách.
Học sinh dân tộc nội trú trúng tuyển tham gia học tại các trường để trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Rút khống số tiền hơn 7,7 tỷ đồng của ngân sách nhà nước, gây tổng thiệt hại theo kết quả điều tra sơ bộ.
Ban đầu tạm tính là trên 14 tỷ đồng. Được biết, hiện ba bị can đã tự nguyện khắc phục.
Nộp lại được số tiền khoảng 5,6 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Bánh heroin là tang vật mà công an tỉnh Lào Cai vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chuyên án được thực hiện trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Bắc năm 2021.
Ngày 25 tháng 11, khi phát hiện đối tượng Thảo A Sì, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Điều khiển xe ô tô tải tới khu vực xã Cốc San, thành phố Lào Cai. Các tổ công tác đã tiến hành truy đuổi.
Bắt giữ thành công đối tượng cùng toàn bộ tăng vật là 40 bánh heroin.
Mở rộng điều tra trong đêm 25 dạng sáng ngày 26 tháng 11, Công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Tráng Xeo Sang và Ma Xeo Quáng.
Cùng chú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên.
Và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang cho biết vừa ký cáo trạng truy tố 22 bị can.
Có liên quan đến vụ nổ súng làm 4 người thương vong tại cơ sở kinh doanh karaoke xã Đạo Thạnh.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang truy tố Nguyễn Thanh Triều.
có tên khác là Triều Điên, về tội giết người và tội cố ý gây thương tích.
Truy tố Trần Quang Quốc Bảo, còn gọi là Bảo Em.
Trú tại phường 8 thành phố Mỹ Tho về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Cáo trạng còn có 20 bị can khác bị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa.
Và Dương Minh Nhật hẹn nhau tại quán karaoke XO để giải quyết.
Nhóm của Nguyễn Thanh Hải còn gọi là Hải Bạch cùng Dương Minh Nhật, Nguyễn Tấn Anh Quốc và Đinh Tuấn Kiệt.
Dẫn bạn đem theo dao tự chế và súng tìm nhóm của Thạch Trung Nghĩa để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát hỗn loạn rồi dùng súng bắn nhau.
Triều dùng súng bắn vào ngực khiến Hải Bạch ngã xuống và tử vong ngay sau đó.
Sau vụ nổ kinh hoàng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường và tổ chức truy bắt các đối tượng để điều tra làm rõ.
Trong thời gian vừa qua, tại nhiều địa phương trên cả nước.
Liên tiếp phát hiện bắt giữ số lượng lớn các loại pháo nổ nhập lậu từ nước ngoài vào Việt Nam.
Thực trạng này đã trở thành thông lệ.
Cứ vào thời điểm cuối năm như thế này, tội phạm buôn bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ lại gia tăng hoạt động.
Với hàng loạt vụ việc và số lượng pháo bị phát hiện bắt giữ trong mỗi vụ rất lớn.
Đã cho thấy là lợi nhuận từ buôn bán pháo lậu khiến cho nhiều đối tượng hám lợi.
Bất chấp luật pháp để tuồn pháo lậu, ém hàng và chờ Tết.
Đây là kho hàng lậu nằm tại địa chỉ tổ 27 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai phối hợp đấu tranh bóc gỡ.
Tại thời điểm đột kích, lực lượng chức năng phát hiện 6 đối tượng đang bốc rỡ số hàng.
Gồm 29 thùng các tông chứa tổng trọng lượng 500 kg pháo nổ, hơn 380 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Các đối tượng khai nhận được một người đàn ông không quen biết đặt hàng nên đối tượng cầm đầu đường dây này đã liên hệ với một số chủ hàng.
Phía Trung Quốc đặt mua pháo và thuốc lá, sau đó thuê người vận chuyển về Lào Cai. Khoảng tầm từ 23 giờ đêm đến 4 giờ sáng, các đối tượng sẽ dùng thuyền để chở hàng cấm, thuốc lá, pháo nổ. Khi vận chuyển về đến địa bàn của tỉnh.
Lào Cai thì các đối tượng sẽ bốc hàng lên các xe cá nhân và trở về cất giấu tại kho lân cận.
Ở xung quanh thành phố Lào Cai hoặc là giáp các cái cửa khẩu về pháo nổ thì các đối tượng bán rất là nhiều.
Các loại pháo khác nhau từ pháo trứng, pháo tép, pháo bánh và đặc biệt là có cái pháo hoa.
Tại các địa bàn các tỉnh giáp biên giới, số vụ mua bán vận chuyển pháo với số lượng lớn bị phát hiện bắt giữ.
Đã tăng mạnh trong thời gian qua. Điển hình mới đây, một đường dây buôn bán pháo nổ siêu khủng.
Từ Quảng Trị về Nghệ An vừa bị triệt phá. Lực lượng chức năng thu giữ 2,4 tấn pháo nổ các loại.
Đối tượng liên quan bị bắt giữ. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận thấy nhu cầu sử dụng pháo.
Của người dân dịp cuối năm, nhất là các dịp lễ hội Tết Nguyên đán gia tăng.
Các đối tượng ở Nghệ An đã tìm cách móc nối cấu kết với các đối tượng ở Quảng Trị.
Tìm cách đưa pháo từ phía bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã chia nhỏ lượng hàng và cất giữ tại nhiều địa điểm khác nhau.
Trên các địa bàn. Khi thấy thời cơ thuận lợi, số pháo được cất giấu sẽ được ngụy trang và vận chuyển.
Bằng nhiều hình thức để giao cho người mua. Lời khai của các đối tượng cho thấy.
Tại khu vực biên giới, việc giao dịch mua bán pháo nổ theo nhu cầu cần bao nhiêu đều được đáp ứng.
Với giá 100-200 nghìn, nhưng về Việt Nam và đối tượng tàng trữ đến gần Tết bán có thể có những bánh pháo lên đến 1 triệu, triệu hai.
Chính vì cái lợi nhuận đấy nên bất chấp các cái quy định của pháp luật, các đối tượng vẫn tiếp tục.
Mua bán vận chuyển trái phép pháo vào nội địa.
Hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là trong thời gian từ nay đến Tết Nguyên đán.
Chủ động trước những diễn biến này, công an các đơn vị địa phương đã triển khai đồng bộ các giải pháp.
Quyết liệt đấu tranh phòng ngừa.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Hàng loạt các đường dây, ổ nhóm đối tượng có hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ vừa bị triệt phá vừa qua.
Đã thể hiện quyết tâm đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh đến những ai còn có ý định buôn bán hay tàng trữ sử dụng pháo trái phép.
Qua quá trình theo dõi và nguồn tin từ quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an huyện Krông Anna vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức là đánh bài liêng thắng thua bằng tiền tại một căn nhà hoang ở tổ dân phố 5, thị trấn Buôn Chấp.
Các đối tượng tham gia đánh bạc đều trú ở huyện Krong Anna và huyện Ea Súp.
Nhóm này khai nhận thường xuyên tổ chức đánh bạc ở nhiều nơi và thay đổi địa điểm.
Đến khi tổ chức đánh bạc ở căn nhà hoang trên thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Tại thời điểm bắt quả tang, tổ công tác đã thu giữ hơn 100 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng cùng nhiều vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.